Với quyết tâm xóa bỏ tình trạng xe chở hàng quá khổ quá tải, ngành chức năng tỉnh Kon Tum đã thực hiện nhiều giải pháp chuyên đề trọng tâm về tải trọng.
Cùng với việc nâng cao công tác tuyên truyền, sự quyết liệt trong xử lý, xử phạt tình trạng chở quá khổ quá tải đã nâng cao nhận thức chấp hành đúng luật giao thông của nhiều chủ phương tiện.
Đến nay tình trạng vi phạm về tải trọng hàng quá khổ đã được giảm thiểu đáng kể, qua đó góp phần bảo đảm trật tự an toàn giao thông, giảm tai nạn và bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông.
Sau hơn 5 năm triển khai thực hiện siết chặt tải trọng xe, tỉnh Kon Tum không chỉ dẹp bỏ được tình trạng xe chở hàng quá khổ quá tải, phá nát các tuyến đường, mà ý thức của tài xế, chủ doanh nghiệp cũng đã được nâng cao.

Trước đây khi trạm cân tải trọng xe lưu động số 54 đặt tại đèo Sao Mai tiếp giáp với tỉnh Gia Lai chưa hoạt động, tình trạng xe chở đầy cát, gạch từ Kon Tum về Gia Lai chạy ồ ạt gây mất an toàn giao thông, ảnh hưởng đến hạ tầng giao thông.
Để chấn chỉnh tình trạng này, trạm cân tải trọng xe lưu động số 54 được đặt tại vị trí đèo Sao Mai, chặn hết tất cả các xe có dấu hiệu quá tải đi về hướng Gia Lai. Ngoài cái trạm cân 54 thì.
Trên các tuyến đường lưu động thì vẫn bố trí lực lượng để kiểm soát tải trọng bằng cái phương tiện cân xách tay ở trên các tuyến tỉnh lộ 671, quốc lộ 24, quốc lộ 40B cũng như là đường 675 và một số các cái tuyến đường khác.
Bên cạnh cái tăng cường lực lượng kiểm tra kiểm soát ở ngoài hiện trường trên các tuyến đường thì cũng tăng cường tuyên truyền đến với người dân biết để tự giác chấp hành.
Tải trọng xe theo quy định, đặc biệt là các xe mà chở hàng nông sản lưu thông trên nội địa bàn tỉnh.
Theo báo cáo của Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Kon Tum, trong năm 2017, đơn vị đã tiến hành kiểm tra tải trọng hơn 18.700 phương tiện, xử lý 562 trường hợp, tước 83 giấy phép lái xe, thu nộp ngân sách tỉnh hơn 1,8 tỷ đồng.
Có thể nói, sự quyết liệt của ngành chức năng, kiên quyết xử lý.
Xử phạt các trường hợp vi phạm đã khiến tình trạng chở quá khổ quá tải trên địa bàn tỉnh Kon Tum có hiệu quả rõ nét. Đồng thời người dân, lái xe, doanh nghiệp cũng đã nghiêm chỉnh chấp hành luật lệ giao thông.